Chiều nay, đoàn công tác do Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dẫn đoàn đã thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Lắk.
Nhằm nắm bắt tình hình thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trên địa bàn từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng biểu dương về những kết quả mà tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
Bên cạnh đó, đồng chí cũng lưu ý về chất lượng tăng trưởng một số ngành kinh tế chưa ổn định, thiếu tính đột phá, quy mô công nghiệp còn nhỏ lẻ, công nghệ lạc hậu, tình hình vi phạm pháp luật về quản lý bảo vệ rừng chưa được ngăn chặn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu tỉnh chuẩn bị quy hoạch cán bộ giới thiệu cho Trung ương nhiệm kỳ đại hội tới.
Ngoài ra, tỉnh cần nâng cao công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, nội bộ Đảng trong sạch, cán bộ vững vàng.